Sau khi hát karaoke, gần 10 người đàn ông thuộc hai nhóm đã ẩu đả vì mâu thuẫn chuyện lối đi xe trên đường Lý Thường Kiệt, phường Xuân An, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Công an thành phố Long Khánh đã mời những người ẩu đả trên đường Lý Thường Kiệt về lên làm việc.
Theo công an thành phố Long Khánh, sự việc xảy ra vào chiều ngày 30 tháng 4 trước quán karaoke Hân Linh trên đường Lý Thường Kiệt, phường Xuân An.
Mười người thuộc hai nhóm, một nhóm đi ô tô, một nhóm đi xe máy vào quán hát.
Khi ra về, nhóm đi xe máy và nhóm đi ô tô 4 người không nhường đường nhau trên đường Lý Thường Kiệt.
Nhóm đi ô tô yêu cầu nhóm đi xe máy tránh đường cho đi và nhóm đi xe máy yêu cầu ngược lại, dẫn tới lời qua tiếng lại.
Không tìm được tiếng nói chung, hai nhóm xảy ra hỗn chiến khiến ba người trong nhóm đi ô tô bị đánh gục giữa đường.